Omicron đang lây lan nhanh, khiến chính phủ các nước hết sức lo ngại.
Mới đây, nhiều nước đã bắt đầu siết chặt các biện pháp hạn chế.
Để ngăn đà lây lan của biến chủng Omicron trước nguy cơ hệ thống y tế bị quá tải.
Hà Lan đã trở thành quốc gia châu Âu đầu tiên thông báo áp đặt trở lại lệnh phong tỏa toàn quốc.
Để đối phó với biến chủng Omicron.
Giới chức Hà Lan đã ra chỉ thị đóng cửa toàn bộ cơ sở kinh doanh không thiết yếu.
Các địa điểm văn hóa, các trung tâm thể thao bắt đầu từ ngày 19 tháng 12 cho đến giữa tháng 1 năm sau.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte cho biết, Hà Lan khó tránh khỏi làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ năm.
Khi xuất hiện biến chủng có khả năng lây lan cao như Omicron.
Chúng ta phải hành động ngay để ngăn kịch bản tồi tệ nhất.
Nếu không triển khai các biện pháp hạn chế, chúng ta có thể đối mặt với một tình hình không thể kiểm soát.
Được ngay đầu tháng 1, Thủ tướng Rutte nói.
Giới nghiên cứu toàn cầu đang chạy đua để giải mã.
Liệu Omicron có độc lực cao hơn hay thấp hơn so với các biến chủng trước đó của SARS-CoV-2?
Trong lúc đó, nhiều quốc gia châu Âu khác cũng hành động khẩn cấp để ngăn làn sóng Omicron.
Áo đã ban bố lệnh hạn chế nhập cảnh nghiêm ngặt với những người chưa tiêm vaccine mũi tăng cường.
Tại Đan Mạch, một trong những quốc gia đầu tiên ở châu Âu chứng kiến số ca Covid-19 tăng nhanh.
Do Omicron, các rạp chiếu phim, nhà hát, công viên đã buộc phải đóng cửa.
Đức vào cuối ngày 18 tháng 12 thông báo sẽ bổ sung Anh vào.
Nhóm các nước có nguy cơ cao với Covid-19.
Theo đó, những người nhập cảnh từ Anh sẽ phải cách ly 2 tuần, kể cả đã tiêm chủng.
Những gì xảy ra ở Anh, nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi Omicron ở khu vực.
Khiến các nước châu Âu lo ngại một kịch bản tương tự.
Các cố vấn của chính phủ Anh cho rằng số ca nhiễm Omicron báo cáo hiện tại ở nước này.
Có thể chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Con số lây nhiễm thực tế có thể lên đến hàng chục nghìn ca mỗi ngày.
Bộ trưởng Javid cho biết, chính phủ Anh tin rằng khoảng 60% số ca COVID-19 mới ở Anh.
Là ca nhiễm Omicron.
Trong 2 ngày cuối tuần, Anh đều ghi nhận kỷ lục hơn 90.000 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Theo AP, cơ quan kiểm soát dịch bệnh của Đức cho biết họ đã ghi nhận thêm 351 trường hợp tử vong.
Liên quan đến COVID-19 trong 24 giờ qua, nâng tổng số người chết do dịch bệnh.
Tại quốc gia này lên 100.119 người.
Viện Robert Koch, một cơ quan liên bang Đức, đã thu nhập dữ liệu từ khoảng 400 văn phòng y tế khu vực.
Cho biết nước này cũng ghi nhận kỷ lục mới về số ca bệnh hàng ngày.

Kể từ khi bắt đầu bùng phát, Đức đã có hơn 5,57 triệu trường hợp được xác nhận nhiễm COVID-19.
Ở châu Âu, Đức là quốc gia đứng thứ năm vượt qua mốc 100.000 người chết sau Nga.
Vương quốc Anh, Italia và Pháp.
Sự gia tăng các trường hợp nhiễm COVID-19 đã khiến chính phủ Đức thông báo thành lập một nhóm chuyên gia.
Thường trực vào ngày 24 tháng 11 để tư vấn cho các quan chức về cách đối phó với đại dịch. Các bệnh.
Viện nước này cũng đã cảnh báo rằng số lượng giường chăm sóc đặc biệt đang cạn dần.
Một số cơ sở ở miền Nam và miền Đông của nước Đức đã bắt đầu chuyển bệnh nhân đến các vùng khác để điều trị.
Áo phải tái áp lệnh phong tỏa, trong khi giới chức Đức cảnh báo người dân tiêm chủng hồi phục hoặc là chết.
Trước làn sóng COVID-19 mới.
Các chính phủ châu Âu đang tăng cường biện pháp chống COVID-19 khi đối mặt với số ca nhiễm tăng vọt.
Vì làn sóng thứ tư, với 2 triệu ca nhiễm mới mỗi tuần.
Cùng với đó là các cuộc biểu tình.
Ở nhiều nước cuối tuần qua, hàng chục nghìn người đã biểu tình phản đối các biện pháp hạn chế.
Và yêu cầu tiêm chủng bắt buộc ở Áo, Hà Lan, Bỉ, Đan Mạch, Italy, Thụy Sĩ và Croatia.
Một số cuộc biểu tình đã biến thành bạo lực và cảnh sát phải sử dụng hơi cay, vòi rồng để trấn áp.
Châu Âu một lần nữa trở thành tâm dịch của thế giới khi chiếm hơn một nửa số ca tử vong COVID-19 tháng này.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bốn quốc gia có tỷ lệ ca nhiễm mới cao nhất thế giới trong tuần qua.
Slovakia, Slovenia và Cộng hòa Séc. 27 trong 29 quốc gia có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất thế giới nằm ở châu Âu.
Đối mặt với tốc độ tiêm chủng chậm chạp và mùa đông cận kề.
Ngày càng nhiều chính phủ gióng lên hồi chuông cảnh báo về đại dịch.
Thủ tướng Đức Angela Merkel ngày 22 tháng 11 nói với Đảng Dân Chủ Cơ đốc giáo rằng.
Tình hình dịch hiện nay rất nghiêm trọng và đợt bùng phát mới sẽ tồi tệ hơn bất kỳ một làn sóng nào mà Đức từng trải qua.
Trong tháng nắm quyền cuối cùng.
Thủ tướng Merkel cảnh báo các bệnh viện sẽ sớm bị quá tải nếu không kiểm soát được làn sóng thứ tư.
Đồng thời kêu gọi 16 bang thực thi các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt để ngăn chặn lây lan.
Giống nhiều nước châu Âu, Đức đang thúc giục người dân tiêm liều tăng cường.
Tuy nhiên, quốc gia này đang đối mặt với nguồn cung Pfizer dần cạn kiệt.
Dù cơ quan dược phẩm châu Âu EMA đã sẵn sàng cấp phép sử dụng vaccine Pfizer cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trong tuần này.
Những mũi tiêm đầu tiên dự kiến không kịp chuyển tới các nước Liên minh châu Âu EU trước ngày 20 tháng 11.
Theo Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn.
Quốc gia láng giềng Áo ngày 22 tháng 11 bắt đầu đợt phong tỏa thứ tư.
Và là một trong số ít nước Tây Âu áp dụng biện pháp này kể từ khi vaccine trở nên phổ biến.
Hầu hết cửa hàng, nhà hàng, địa điểm thể thao và văn hóa đều đóng cửa.
Khiến các tuyến phố trở nên vắng lặng trong những tuần trước Giáng sinh.
Lệnh phong tỏa trong đó chỉ cho phép người dân rời khỏi nhà đi làm hoặc tới hiệu thuốc.
Và cửa hàng tạp hóa sẽ kéo dài ít nhất 10 ngày và nhiều nhất là 20 ngày.
Biện pháp quyết liệt này được đưa ra sau vài tháng Áo chật vật kiểm soát lây nhiễm.
Bằng xét nghiệm diện rộng và áp lệnh hạn chế một phần.
Áo cũng tuyên bố tiêm chủng sẽ trở thành quy định bắt buộc kể từ ngày 1 tháng 2.
Khiến đây trở thành nước phương Tây đầu tiên và là một trong số ít quốc gia trên thế giới áp dụng quy định này.
Đảng Tự do thuộc phe cực hữu.
Và là đảng lớn thứ ba trong Quốc hội Áo, đã dẫn đầu phong trào phản đối các biện pháp chống COVID-19 trên.
Họ lan truyền những thuyết âm mưu về vaccine, hoài nghi hiệu quả của chúng.
Cũng như thúc đẩy sử dụng Ivermectin, loại thuốc thường được dùng để trị giun sán ở ngựa.
Và nhiều lần thất bại trong các thử nghiệm lâm sàng điều trị COVID-19.
Thủ tướng Áo Alexander Schallenberg cho biết ban đầu ông cũng phản đối tiêm chủng bắt buộc.
Nhưng thay đổi quan điểm vì đất nước này có quá nhiều lực lượng chính trị.
Cùng những kẻ hoài nghi vaccine.
Và lan truyền tin giả. Bỉ đã tiêm chủng cho 75% dân số.
Nhưng số ca nhiễm mới tăng buộc chính phủ phải siết chặt các biện pháp hạn chế.
Như yêu cầu làm việc từ xa và đeo khẩu trang bắt buộc.
Những quy định này đã làm dấy lên làn sóng biểu tình ở Bruxelles vào ngày 21 tháng 11.
Với khoảng 35.000 người tham gia tại khu vực trụ sở của EU.
Trong đó một số người có hành vi bạo lực như ném đá, phóng hỏa.
Hơn 40 người biểu tình bị bắt và 3 cảnh sát bị thương.
Thủ tướng Bỉ Alexander De Croo nói hành động bạo lực là không thể chấp nhận.
Ông nói người Bỉ được tự do biểu tình.
Nhưng cách mà một số người hành xử không liên quan gì tới tự do.
Nó cũng không liên quan gì đến việc tiêm chủng có phải là điều tốt hay không.
Đây là hành vi tội phạm.
Tại Hy Lạp, chính phủ ngày 22 tháng 11 tuyên bố những người chưa tiêm chủng.
Sẽ bị cấm đến các không gian trong nhà như nhà hàng, rạp chiếu phim, bảo tàng và phòng gym.
Giấy chứng nhận tiêm chủng cho những người trên 60 tuổi sẽ có hiệu lực trong 7 tháng.
Thời điểm họ sẽ được yêu cầu tiêm liều tăng cường.
Để duy trì khả năng miễn dịch.
Slovakia và Cộng hòa Séc cũng đã siết hạn chế với người chưa tiêm chủng.
Cấm họ tới nhà hàng, quán rượu, trung tâm thương mại, sự kiện công cộng và cửa hàng.
Ngoại trừ những trường hợp thiết yếu, Giám đốc WHO khu vực châu Âu Hans Kluge.
Hồi đầu tháng cho rằng những tai ương dịch bệnh mà khu vực này phải gánh chịu.
Là do tư tưởng ngần ngại tiêm chủng dù nguồn cung vaccine dồi dào.
Klopp cảnh báo châu Âu có thể ghi nhận thêm 1 triệu ca tử vong đến tháng 2 năm sau.
Chúng ta phải thay đổi chiến thuật từ phản ứng với các đợt bùng phát covid mười chín.
Sang ngăn chặn chúng xảy ra ngay từ đầu.
Liên tiếp những ngày gần đây, số ca tử vong vì COVID-19 ở Nga đạt mức cao kỷ lục.
Trong khi số ca nhiễm mới hàng ngày dường như có xu hướng giảm.
Nhưng vẫn cao hơn so với đợt bùng phát dịch trước đó.
Cơ quan ứng phó dịch COVID-19 của Nga ngày 18 tháng 11 đã báo cáo 1.251 ca tử vong trong 24 giờ.
Mức cao nhất kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Tại nước này vào tháng 3 năm 2020. Kỷ lục trước đó là 1.247 ca tử vong được ghi nhận hôm 17 tháng 11.
Nga ngày 18 tháng 11 cũng ghi nhận 37.374 ca nhiễm mới.
Các nhà chức trách Nga đã ghi nhận số ca nhiễm hàng ngày cao hơn kể từ cuối tháng 10.
Cho đến nay, cơ quan ứng phó dịch COVID-19 của Nga đã báo cáo hơn 9,2 triệu ca nhiễm.
Và hơn 260.000 ca tử vong vì COVID-19.
Nga hiện là nước có số ca tử vong cao nhất tại châu Âu.
Tuy nhiên, một số chuyên gia tin rằng con số thực tế thậm chí còn cao hơn.
Số liệu của tổ chức thống kê Rosstat cho biết 462.000 người mắc COVID-19 đã tử vong tại Nga.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 9 năm 2021.
Các chuyên gia y tế lý giải rằng sự gia tăng số ca nhiễm và tử vong gần đây tại Nga.
Là do tỷ lệ tiêm chủng thấp và việc thực thi các biện pháp phòng ngừa của người dân còn lỏng lẻo.
Chưa tới 40% trong số gần 146 triệu dân Nga.
Đã được tiêm chủng đầy đủ, mặc dù Nga đã phê duyệt vaccine COVID-19.
Được sản xuất trong nước trước vài tháng so với các quốc gia khác.
Nga là quốc gia đầu tiên cấp phép cho vaccine COVID-19.
Có tên gọi Sputnik V từ tháng 8 năm 2000.
Sputnik V hiện được sử dụng ở khoảng 70 quốc gia trên thế giới.
Ngoài Sputnik V, Nga cũng cấp phép ít nhất hai mẫu vaccine nội địa khác.
Và khởi động quá trình tiêm chủng đại trà từ tháng 12 năm 2021.
Reuters dẫn kết quả thăm dò dư luận gần đây cho biết.
Người Nga được hỏi nói rằng họ không có ý định tiêm vaccine.
Các nhà chức trách Nga đang đẩy mạnh các biện pháp khuyến khích người dân tiêm chủng.
Để gia tăng tỷ lệ tiêm chủng, chính phủ Nga cho biết các biện pháp hạn chế mới.
Sẽ bắt đầu có hiệu lực vào năm tới và chỉ những người đã được tiêm chủng đầy đủ.
Khỏi COVID-19 hoặc được miễn tiêm vaccine vì lý do y tế mới được tiếp cận nhiều địa điểm công cộng.
Cũng như sử dụng các dịch vụ tàu, máy bay nội địa, quốc tế.
Một số khu vực tại Nga chỉ cho phép những người đã được tiêm chủng đầy đủ khỏi COVID-19.
Trong vòng 6 tháng hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ trước đó mới được tới các nhà hàng.
Nhà hát và các địa điểm công cộng khác.